Cũng tại Hà Nội, hiện nay vấn đề chăm sóc sức khỏe hậu Covid-19 là vấn đề đang được rất nhiều người quan tâm.
Đặc biệt đối với người đã từng bị nhiễm bệnh.
Bởi thế dự kiến đầu tuần tới, Bệnh viện Đa khoa Đức Giang sẽ khai trương phòng khám hậu Covid-19.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Thường, Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đức Giang, Hà Nội cho hay.
Chúng tôi chuẩn bị ba khoa tim mạch, hô hấp và thần kinh để điều trị nội trú bệnh nhân hậu Covid-19.
Mỗi khoa dự kiến có 10 giường.
Cũng theo tiến sĩ Nguyễn Văn Thường, nhiều người có nhu cầu chăm sóc sức khỏe hậu Covid-19.
Đặc biệt là người từng mắc bệnh nặng phải điều trị tích cực.
Họ có thể gặp các di chứng như khó thở, hụt hơi, tức ngực, stress, mệt mỏi và mồ hôi.
Đau đầu, ho kéo dài, chóng mặt, ù tai, thay đổi vị giác, khứu giác.
Những người này nên điều trị kịp thời để sớm trở lại cuộc sống bình thường.
Nhiều người trẻ tuổi, không bệnh nền khi đang điều trị COVID-19 ở nhà.
Do mắc ở thể nhẹ hoặc không triệu chứng, cảm thấy khỏe khoắn.
Bệnh diễn biến nhẹ nhàng, chỉ 7 đến 10 ngày dương tính thì sẽ âm tính trở lại.
Tuy nhiên, sau 2 tuần âm tính họ lại có triệu chứng mệt mỏi, khó thở, hụt hơi, tức ngực, stress.
Mồ hôi trộm, ho kéo dài, chóng mặt, thay đổi vị giác, khứu giác.
Nhiều người tự đánh giá sức khỏe sau khi khỏi bệnh.
Giảm sút 20-30% so với thời kỳ dương tính hoặc trước đó.
Việc quan tâm chăm sóc hậu Covid-19 đang là vấn đề lớn hiện nay.
Vì vậy, từ một tháng trước, bệnh viện đã chuẩn bị nhân lực y tế đáp ứng nhu cầu khám điều trị hậu Covid-19.
Tại Hà Nội, phòng khám cung cấp dịch vụ tầm soát và điều trị toàn diện các di chứng của COVID-19.
Đánh giá nhu cầu can thiệp về dinh dưỡng, vật lý trị liệu, phục hồi chức năng.